Ngày 30 tháng 11 tại tỉnh Lâm Đồng đã chính thức khai mạc chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia gắn với hội chợ nông sản sạch.
Sự kiện thu hút đông đảo đại biểu nông dân của ba nước cùng du khách tham dự.
Trong khuôn khổ chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia đã diễn ra các sự kiện như hội kiến giữa trưởng đoàn Lào Campuchia với lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Hội thảo chia sẻ kinh nghiệm về phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn của ba nước, ký kết thỏa thuận hợp tác, hỗ trợ ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp và bao tiêu nông sản, tham quan các mô hình nông nghiệp công nghệ cao tại thành phố Đà Lạt.
Thông qua cái hoạt động này, từng bước sẽ kết nối với nông dân ba nước trong là hỗ trợ giúp nhau phát triển sản xuất kinh doanh nông sản theo chuỗi giá trị, rồi liên kết hợp tác để mà tiêu thụ nông sản.
Cùng ngày, ban tổ chức khai mạc hội chợ nông sản sạch tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, mở đầu chuỗi sự kiện, chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Với 255 gian hàng của doanh nghiệp ba nước, tại hội chợ diễn ra các hoạt động triển lãm giới thiệu sản phẩm, triển khai sàn giao dịch nông sản, trải nghiệm tương tác hỗ trợ truy xuất nguồn gốc nông sản.
Tại hội chợ ở Đà Lạt lần này, chúng tôi mang hàng thủ công truyền thống của Lào sang để giới thiệu, đồng thời giao lưu cùng nông dân Việt Nam và Campuchia để trao đổi kinh nghiệm, nâng cao giá trị sản phẩm.
Đoàn Campuchia của chúng tôi rất vinh dự khi được mang những nông sản có thương hiệu của chúng tôi đến với hội chợ lần này. Chúng tôi rất ấn tượng với những sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Qua những lần chia sẻ kinh nghiệm, tôi được biết kỹ thuật sản xuất nông nghiệp của Việt Nam đang phát triển rất tốt. Chúng tôi mong muốn tiếp đón những chuyên gia nông nghiệp Việt Nam đến với Campuchia.
Qua chương trình này, nhằm tiếp nối và phát huy truyền thống đoàn kết đặc biệt, hữu nghị và hợp tác toàn diện của các thế hệ lãnh đạo ba nước, tăng cường sự giao lưu chia sẻ nông dân ba nước, lễ bế mạc diễn ra tối ngày 2 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.